Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thủ đô ngày mới phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Mở đầu cho chương trình ngày hôm nay sẽ là những tin tức sự kiện nổi bật diễn ra trong tuần qua trên địa bàn thủ đô Hà Nội. Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Mà còn phát triển ở các huyện có tiềm năng về sản xuất, hạ tầng giao thông đồng bộ kết nối với nội đô và các vùng phụ cận, được đầu tư xây dựng đồng bộ hiện đại, bảo đảm vệ sinh môi trường, có hệ thống kiểm soát an toàn vệ sinh thực phẩm gắn với chế biến và kênh phân phối hiện đại.
Từ ngày 10 tháng 7 năm 2019, Hà Nội sẽ đồng loạt tiến hành thanh tra kiểm tra về vấn đề an toàn thực phẩm trên địa bàn thủ đô. Những cơ sở vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Đợt thanh tra kiểm tra này nằm trong kế hoạch đánh giá kết quả triển khai tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm hai nghìn.
Tham gia quản lý an toàn thực phẩm, các địa phương tăng cường quản lý từ các tuyến quận, huyện, thị xã và xã, phường, thị trấn cần triển khai đồng bộ, hiệu quả, bảo đảm chất lượng an toàn thực phẩm, không để thực phẩm giả, thực phẩm kém chất lượng, các chất bảo quản, chất tạo màu độc hại lưu thông trên thị trường.
Phối hợp với Nhà hát Vũ kịch Việt Nam và Trung tâm Văn hóa Pháp tổ chức họp báo giới thiệu về chương trình Liên hoan múa Hà Nội 2000.
Liên hoan nhằm tạo sân chơi cho những nhà biên đạo trẻ tài năng, khuyến khích những ý tưởng mới mẻ cũng như hợp tác đa ngành phong phú giữa các biên đạo trong nước và quốc tế.
Đồng thời sự kiện cũng là cơ hội để khán giả Việt Nam tìm tòi khám phá những dấu ấn và giá trị thẩm mỹ được giới thiệu bởi múa đương đại.
Nhằm bảo đảm kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 diễn ra an toàn, công tác tăng cường các biện pháp an ninh đã được các lực lượng chức năng triển khai đồng bộ kỹ càng. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về tình hình giao thông tại thành phố Hà Nội trong ngày thi đầu tiên.
Công an thành phố Hà Nội và các lực lượng chức năng bố trí lực lượng tại các giao lộ, các điểm phức tạp, tại các địa điểm tổ chức thi, tăng cường lực lượng tuần tra cơ động, không để xảy ra kẹt xe, ảnh hưởng đến việc di chuyển của thí sinh, người dân.
Được đánh giá là kỳ thi đầy cam go nên việc tăng cường các biện pháp an ninh, hỗ trợ thí sinh và người nhà nhằm bảo đảm kỳ thi diễn ra an toàn cũng đã phần nào giảm bớt sự căng thẳng và lo lắng cho thí sinh và người nhà.
Với số lượng thí sinh đông nhất cả nước, Hà Nội có hơn 75.000 thí sinh đăng ký dự thi, toàn thành phố có 125 điểm thi.
Thưa quý vị và các bạn, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, Hà Nội có gần 75.000 thí sinh dự thi ở 125 điểm thi.
Mọi ưu tiên của gia đình, nhà trường dịp này đều dành cho các sĩ tử tham gia kỳ thi.
Không thể không nhắc đến đội quân tình nguyện tiếp sức mùa thi, những người đã cùng có mặt tại các điểm thi trên toàn thành phố.
Bằng những việc làm nhỏ nhưng góp phần không nhỏ cho một kỳ thi được diễn ra thuận lợi, an toàn và hơn hết là sự chia sẻ với các thí sinh.
Mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận.
Để chuẩn bị công tác hỗ trợ thí sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản đề nghị các đơn vị liên quan triển khai chương trình tiếp sức mùa thi.
Cụ thể, chương trình tiếp sức mùa thi diễn ra trong tháng 6 năm 2019 và các hoạt động cao điểm sẽ diễn ra từ ngày 24 đến 27 tháng 6 năm 2019.
Ngay từ đầu tháng 5 thì theo phân công của Ban Thường vụ Thành đoàn.
Ban Thanh niên trường học Hội Sinh viên thành phố là đơn vị thường trực cho nội dung cũng đã triển khai công tác xã hội hóa để phục vụ cho tất cả các điểm thi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Năm nay thì có 125 điểm thi trên địa bàn 30 quận huyện.
Chúng tôi cũng đã triển khai cũng như là đội hình các đội hình thanh niên tình nguyện tại các điểm.
Chúng tôi cũng đã có điều phối hơn 2.000 tình nguyện viên cấp thành phố và có khoảng 10.000 tình nguyện viên cấp cơ sở.
Để hướng dẫn thí sinh và người nhà thí sinh có thể trải qua một kỳ thi rất là thành công.
trong kỳ thi trung học phổ thông quốc gia hai nghìn mười tám
Thành đoàn Hà Nội bố trí gần 2.000 tình nguyện viên cấp thành phố và gần 10.000 tình nguyện viên cấp cơ sở của hai khối trường đại học cao đẳng và khối địa bàn dân cư.
Năm 2019 là năm thứ 18, Thành đoàn triển khai chương trình tiếp sức mùa thi.
Các hoạt động tiếp sức mùa thi trong hai giai đoạn tại các điểm trên địa bàn thành phố.